Sau 15 năm thực hiện nghị quyết số 13, hội nghị lần thứ 5 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 9 về tiếp tục đổi mới, phát triển và nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể.
Đến nay, mô hình kinh tế tập thể ở Lâm Đồng đã có nhiều đổi mới và phát triển, đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Hiện toàn tỉnh Lâm Đồng có 315 hợp tác xã với trên 63 thành viên, tăng gần 12 thành viên so với 15 năm trước.
Qua 15 năm phát triển kinh tế tập thể cho thấy, số lượng và chất lượng hợp tác xã trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng ngày càng phát triển.
Quy mô hợp tác xã ngày càng lớn, hoạt động đa ngành nghề, phù hợp với xu thế hội nhập quốc tế.
Các hợp tác xã luôn chú trọng ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất, thay đổi trình độ quản lý, tích cực đóng góp cho ngân sách địa phương.
Hình thành các tổ chức đảng, đoàn thể trong kinh tế tập thể.
Lâm Đồng được Liên minh Hợp tác xã Việt Nam đánh giá là địa phương đứng thứ hai khu vực Tây Nguyên về số lượng và chất lượng các đơn vị kinh tế tập thể.